Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Dự lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ đội Biên phòng Tp Hcm hiện đang bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới và các cửa khẩu.
Với vùng biển rộng 5.000 km², kịp thời phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Góp phần tích cực với địa phương xây dựng, phát triển kinh tế xã hội.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố vì đã có thành tích trong tổ chức thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân.
Cũng nhân dịp này, Bộ đội Biên phòng thành phố cũng đã vận động kinh phí xây dựng 5 căn nhà mái ấm chiến sĩ.
Mái ấm cho người nghèo nơi biên giới cho cán bộ, người dân ở Tây Ninh với kinh phí 250 triệu đồng.